Xin kính chào quý vị khán giả.
Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An vừa phá chuyên án về ma túy.
Bắt một đối tượng, thu giữ 1 kg ma túy ketamin.
Điều đáng nói, các đối tượng thực hiện vận chuyển ma túy bằng đường hàng không.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Minh Tuấn, trú tại khối Bình Yên, phường Hưng Bình, thành phố Vinh.
Tăng vật thu giữ gồm 1 kg ma túy ketamin, 500 viên thuốc lắc, một xe máy và một điện thoại di động.
Tuấn đã có một tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Minh Tuấn khai nhận cấu kết với người thân đang ở nước Anh để mua bán ma túy.
Các đối tượng thông qua các phần mềm như Zalo, Telegram, Messenger để bàn bạc.
Và lên kế hoạch vận chuyển ma túy từ nước ngoài về Việt Nam qua đường hàng không.
Khi ma túy được chuyển về Nghệ An, Tuấn nhận hàng và chia nhỏ để bán cho các đối tượng có nhu cầu tại thành phố Vinh.
Một đường dây ma túy khác cũng vừa bị lực lượng công an tỉnh Bình Phước triệt phá thành công.
Bắt giữ hai đối tượng là Phạm Trường Sơn.
mươi tuổi và Dương Thanh Sang.
tuổi, cùng chú ấp Thuận Hòa 1.
Xã Thuận Lợi, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Thu giữ một bánh heroin.
Và nhiều vật chứng có liên quan.
Ngày 30 tháng 3, lực lượng công an phát hiện.
Bắt giữ Phạm Trường Sơn trên đường.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về tỉnh Bình Phước.
Đã quăng một bánh heroin xuống ven đường.
Để phi tang. Đối tượng Phạm Trường Sơn khai nhận.
Nguồn gốc bánh heroin trên.
Là do Dương Thanh Sang đưa tiền cho Sơn.
Để về tp hcm mua.
Cơ quan công an cũng khám xét khẩn cấp.
Chỗ ở của Dương Thanh Sang.
Tại ấp Thuận Hòa 1, xã Thuận Lợi, huyện Đồng Phú.
Thu giữ nhiều vật chứng có liên quan.
Đến ma túy và dụng cụ để sử dụng ma túy.
Cùng với một số đối tượng có biểu hiện.
Đã sử dụng ma túy tại nơi ở của Sang.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa điều tra làm rõ, bắt giữ.
Hai đối tượng đánh ghen ép người tình.
Của chồng ghi giấy nợ 120 triệu đồng.
Để điều tra về tội cưỡng đoạt tài sản.
Hai đối tượng bị bắt là Lê Thị Thìn.
Tuổi, trú tại phường Tân Thành.
Và Lê Xuân Phương, 50 tuổi.
Trú tại xã Cư Ê Bua, thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo kết quả điều tra ban đầu.
Thìn nghi chồng mình có quan hệ yêu đương.
Với một người nên đã nhờ Trần Công Hải.
Theo dõi 30 ngày với tiền công.
Là 30 triệu đồng. Sau đó Hải.
Đã liên hệ nhờ Phương theo dõi.
Và trả tiền công 15 triệu đồng.
Số tiền này Phương chia đôi với Nguyễn Thanh Hoàng.
Để cùng đi theo dõi. Để thực hiện hành vi.
Các đối tượng đã mua thiết bị định vị.
Gắn vào xe máy của nạn nhân. Đến ngày.
Tháng 3, phát hiện chồng đi cùng.
Người tình đến một nhà nghỉ ở phường Ea Tam.
Thành phố Buôn Ma Thuột thì Thìn cùng với.
Các đối tượng kéo đến bắt quả tang.
Tại đây, các đối tượng bắt ép người phụ nữ.
Phải viết giấy nhận trả số tiền.
120 triệu đồng là chi phí.
Mà Thìn đã thuê người theo dõi.
Và yêu cầu phải trả trong 2 ngày.
Đồng thời ép đôi tình nhân lên giường nằm.
Để nhóm này quay video.
Sự việc sau đó được trình báo đến cơ quan công an.
Nhận được tin báo, khoảng 10 giờ.
Ngày 22 tháng 3, tại quán cà phê.
Vị Đắng, phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột.
Khi Phương, Hải và Hoàng.
Đang nhận 30 triệu đồng từ nạn nhân.
Thì bị công an thành phố Buôn Ma Thuột phối hợp.
Với công an phường Ea Tam bắt quả tang.
Thời gian qua, lực lượng công an tại tỉnh An Giang.
Đã chủ động phối hợp cùng các lực lượng.
Chức năng triển khai đồng bộ các biện pháp.
Trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Trên tuyến biên giới, nhất là tình trạng.
Xuất nhập cảnh trái phép, buôn lậu.
Và gian lận thương mại. Qua đó đã.
Đem lại những kết quả tích cực.
Trên tuyến biên giới Tây Nam.
Trong quý I năm 2024.
Chỉ tính riêng trên địa bàn huyện An Phú.
Tỉnh An Giang, công an huyện cùng lực lượng.
Chức năng đã phát hiện 116 vụ.
Xuất nhập cảnh trái phép liên quan.

Có nhiều vụ buôn lậu và gian lận thương mại.
Khi các đối tượng cố tình tuồn hàng hóa.
Từ nước Campuchia vào Việt Nam.
Và ngược lại.
Các đối tượng là ở phía Campuchia.
Họ đã lập những trang mạng xã hội.
Để thông tin.
Tìm người có cần việc làm.
Để sang Campuchia.
Lương bổng thì đại khái lương.
Để rất cao, thu hút người dân.
Người ta nhẹ dạ cả tin, người ta không biết.
Người ta mới tìm đường đến An Phú.
Để xuất cảnh sang Campuchia.
Song song đó để được xuất cảnh thuận lợi đó.
Đối tượng Campuchia lúc nào cũng có.
Cái đường dây mắt xích.
Để khi các đối tượng từ nơi khác đến.
Các đối tượng là ở địa bàn của An Phú.
Tiếp nhận là đưa là vào các nhà trọ.
Nhà nghỉ để giấu trong đó.
Lợi dụng những cơ hội mà.
Lực lượng chức năng là sơ xuất.
Để đưa sang.
Chỉ trong 4 tháng đầu năm.
Lực lượng công an đã khởi tố 4 vụ.
Liên quan 12 đối tượng có hành vi tổ chức môi giới.
Đưa người khác ra nước ngoài trái phép.
Các đối tượng còn lại.
Cơ quan chức năng đã quyết định xử phạt hành chính.
Bên cạnh đấu tranh.
Lực lượng công an ở đây cũng chủ động phối hợp.
Cùng lực lượng chức năng và chính quyền địa phương.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến cho người dân.
Nhất là người dân sống.
Tại các khu vực biên giới.
Về âm mưu thủ đoạn của các loại tội phạm.
Và những quy định của pháp luật.
Liên quan đến hành vi xuất nhập cảnh trái phép.
Và chế tài đối với các hành vi này.
Về nhà lại.
Tôi cũng tuyên truyền cho anh em người dân tộc.
Chồng tôi đi Campuchia.
Vì phải ngay cửa khẩu.
Đừng có đi trốn.
Đi lén này kia nọ.
Phải chấp hành theo chủ trương Đảng, Nhà nước.
Bên cạnh công tác là.
Phòng chống dịch.
Và chống xuất nhập cảnh trái phép.
Thì đồn biên phòng Phú Hội đã kết hợp.
Với các lực lượng công an.
Xã, công an huyện.
Thường xuyên tổ chức tuần tra mật phục.
Chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Và các loại tội phạm.
Sự phối hợp nhịp nhàng giữa các lực lượng.
Đã nâng cao ý thức người dân.
Từ đó tích cực hỗ trợ lực lượng chức năng.
Khi phát hiện các trường hợp xuất nhập cảnh trái phép.
Phát huy sức mạnh toàn dân.
Tham gia bảo vệ chủ quyền lãnh thổ.
An ninh biên giới quốc gia.
Chúng tôi cũng đã là chỉ đạo cho công an.
Các xã thị trấn.
Kết hợp với lực lượng.
Dân quân ở xã.
Xây dựng cái kế hoạch.
Tổ chức tuần tra.
Trên cái tuyến biên giới.
Kể cả ban ngày và ban đêm.
Để làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Trên địa bàn và trên tuyến biên giới.
Trong cái thời gian tới.
Hành vi xuất nhập cảnh là hành vi trái pháp luật.
Và luôn bị xử lý nghiêm.
Vậy nên bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng chức năng.
Thì mỗi công dân cần nêu cao.
Tinh thần trách nhiệm.
Đồng thời tố giác kịp thời các hành vi xuất nhập cảnh.
Nhằm góp phần giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ xe ô tô.
Đi với tốc độ cao đâm vào tiệm bánh mì.
Khiến nhiều người bị thương.
Xảy ra vào chiều tối ngày hôm qua trên đường Điện Biên Phủ.
Phường Chính Gián, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Lực lượng công an quận Thanh Khê xác định.
Nam tài xế điều khiển ô tô.
Có sử dụng rượu bia và ma túy.
Thời điểm trên, xe ô tô do người đàn ông.
Điều khiển lưu thông trên tuyến đường Lê Duẩn.
Khi đến khu vực đèn tín hiệu giao thông.
Tại đường nhánh của hầm chui Điện Biên Phủ.
Thì va chạm vào đuôi xe ô tô khách 16 chỗ.
Chưa dừng lại, xe ô tô trên tiếp tục lùi.
Và lao về hướng đường Lê Độ.
và đâm trực diện vào tiệm bánh mì.
Cú tông bất ngờ khiến 6 nạn nhân bị thương tích nặng.
Hiện sức khỏe đã tạm ổn.
Tài xế ô tô cũng bị thương sau khi gây tai nạn.
Đang được điều trị tại bệnh viện Đà Nẵng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới.
Tỉnh An Giang sáng nay cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam Nguyễn Văn Nhật.
Trú tại xã Tân Mỹ, huyện Trợ Mới, tỉnh An Giang.
Về tội vi phạm quy định.
Về tham gia giao thông đường bộ.
Thông tin từ cơ quan điều tra.
Ngày 19 tháng 2 năm 2022.
Nguyễn Văn Nhật điều khiển xe ô tô.
Tải chạy hướng ngã ba Bà Vệ.
Về thị trấn Mỹ Luông, huyện Chợ Mới.
Khi đến khu vực tổ 1 ấp Long Thuận.
Xã Long Điền B, huyện Chợ Mới.
Thì Nhật ngủ gật không làm chủ được tay lái.
Nên đã điều khiển xe lấn sang làn đường bên trái.
Tông vào xe mô tô đang chạy ngược chiều.
Do một người dân sinh năm 1973 điều khiển.
Chở theo hai người ở phía sau.
Cú tông trực diện đã khiến.
Hai người đi trên xe máy tử vong.
Ngày hôm qua mùng 3 tháng 4.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai.
Ban hành hai văn bản về việc chủ động.
Ứng phó với mưa lớn.
Lốc, sét, mưa đá, gió giật mạnh.
Lũ, ngập lụt, lũ quét sạt lở đất.
Và chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới.
Bão có thể xuất hiện sớm so với quy luật.
Mưa lũ bất thường trái mùa miền Trung.
Đã làm hai người chết, một người mất tích.
Và 5 người bị thương.
Mưa lũ làm sập 2 nhà, 50 nhà bị tốc mái.

Khoảng 2.600 lồng bè bị thiệt hại.
Hơn 88.000 hecta lúa.
Và khoảng 17 ha hoa màu bị ngập thiệt hại.
Lực lượng chức năng đang tích cực.
Giúp người dân tổ chức tiêu úng.
Nước rút đến đâu, thu hoạch đến đó.
Nhằm giảm thiểu thiệt hại cho người dân.
Dự báo khoảng từ ngày mùng 7 cho đến ngày mùng 8 tháng 4.
Có khả năng xuất hiện một áp thấp nhiệt đới.
Trên vùng biển phía Nam Biển Đông.
Và hai cơn bão ở phía đông Philippines.
Có khả năng đi vào Biển Đông.
Các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh.
Đến Kiên Giang chủ động theo dõi chặt chẽ.
Thông tin dự báo, cảnh báo.
Để chủ động phòng tránh, đảm bảo an toàn.
Về người và tài sản.